Liên quan đến vụ công an Đồng Nai phá đường dây đặc biệt nguy hiểm thu gần 50 kg ma túy, súng, lựu đạn.
Ngày 22 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết đã hoàn tất cáo trạng truy tố 5 bị can về các tội mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Năm bị can bị truy tố gồm Võ Anh Đạt quê Hà Tĩnh, Đặng Xuân Anh quê Đồng Tháp, Nguyễn Hòa Hiệp, Hoàng Trung Hậu và Trương Tấn Đạt cùng chú huyện Xuân Lộc.
Cuối tháng 9 năm 2021, Bùi Thiện Nhân, chú tại thành phố Hồ Chí Minh, điện thoại cho Đạt đặt mua 40 kg ma túy đá và khoảng 5 kg hàng khay giống như ma túy tổng hợp với tổng trị giá hơn 11 tỷ đồng.
Ngày 29 tháng 9 năm 2021, Đạt điện thoại cho Hiệp hẹn giao hàng tại quốc lộ 1, đoạn qua thuộc địa phận xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc. Hiệp gọi thêm Hậu đi cùng.
Tại đây, Đạt đã giao 41 gói ma túy đá và 5 gói hàng khay cho Hiệp và Hậu mang về nhà cất giấu.
Do các chốt phòng dịch kiểm soát chặt chẽ người vào tỉnh và vào tp hcm, Nhân đã nhờ Xuân Anh chuyển số ma túy trên từ Đồng Nai qua tp hcm.
Sau đó Xuân Anh liên lạc với Hiệp và thống nhất để Hiệp vận chuyển ma túy đến tp hcm với giá.